Tại thành phố Đà Lạt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phát triển sản xuất tằm bền vững.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc mà người nông dân, doanh nghiệp, tổ chức trồng dâu nuôi tằm đang gặp phải.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi thảo luận về thực trạng và giải pháp phát triển chăn nuôi tằm bền vững.
Công tác kiểm soát dịch bệnh trong chăn nuôi tằm và kiểm dịch vận chuyển tằm.
Thị trường của ngành tằm dâu, công tác giống tằm và giống dâu, cơ hội và thách thức của ngành dâu tằm tơ.
Hiện cả nước có 32 tỉnh có nghề trồng dâu nuôi tằm với gần 12 hectare.
Trong đó vùng Tây Nguyên chiếm gần 73% diện tích.
Năm 2019, sản lượng kén tằm đạt hơn 9 tấn, sản lượng tơ khoảng 1.200 tấn.
Sản phẩm tơ tằm của Việt Nam đứng top 5 thế giới, nhưng mỗi năm Việt Nam vẫn phải nhập khẩu tơ để gia công hàng tơ lụa.
Khoảng 90.
Giống tằm phải nhập khẩu từ Trung Quốc theo đường tiểu ngạch.